Chiều tối ngày 8 tháng 6, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Gia Mập đang tiếp tục tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ cái chết của ông Lê Duy Bình, trú tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, hiệu trưởng trường cấp 3 Đắc Cơ. Nạn nhân tử vong nghi do rơi từ tầng 3 của trường xuống đất.
Theo thông tin ban đầu, sáng cùng ngày, ông Lê Duy Bình từ phòng ở tập thể trong trường trung học phổ thông Đắc Ơ, xã Đắc Ơ, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước lên trường để làm việc.
Đến khoảng 6 giờ sáng, một số nhân viên đang làm việc ở trường nghe tiếng động mạnh như vật gì rơi từ trên xuống đất.
Tuy nhiên, do nghĩ không có chuyện gì nên mọi người tiếp tục làm việc.
Đến khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, đồng nghiệp cấp dưới của ông Bình lên trường tìm hiệu trưởng thì phát hiện ông Bình đã tử vong.
Theo nhận định ban đầu, rất có thể nạn nhân tử vong do rơi từ lầu 3 xuống sân trường. Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.